Hơn 85.000 thí sinh tại thủ đô Hà Nội đã kết thúc kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 khối các trường công lập.
Nếu như trong ngày hôm qua thì nhiều em đã rời khỏi phòng thi với tâm trạng lo lắng.
Bởi đề thi môn toán khá dài và khó, thì hôm nay các em đã được giải tỏa bớt phần nào.
Trong buổi sáng thứ hai, các thí sinh thi hai môn ngoại ngữ và lịch sử, hình thức trắc nghiệm.
Thời gian làm bài mỗi môn là 60 phút.
Đây cũng là năm đầu tiên sau mấy chục năm tuyển sinh.
Kỳ thi vào lớp 10 công lập được bổ sung thêm hai môn ngoại ngữ và lịch sử.
Thay vì chỉ có toán và ngữ văn.
Ngoài môn lịch sử, đề ba môn thi còn lại được đánh giá là cơ bản vừa sức.
Đề văn với phần nghị luận xã hội gây hứng thú cho học sinh.
Đề toán được cho là khó nhất trong 4 môn, có những câu hỏi lắt léo.
Tuy nhiên, vẫn phù hợp với năng lực thí sinh và đảm bảo yêu cầu phân loại cho các trường.
Một đề thi bám sát chương trình giúp thí sinh bộc lộ đúng năng lực.
Cũng là một cách để giải tỏa phần nào những áp lực không đáng có cho các em.